Chính vì vậy, Singapore cũng cần thêm thời gian để có được kết quả đánh giá cách tiếp cận mới này.
Nếu kết quả là khả quan thì có lẽ đây sẽ là điều được các nước, đặc biệt là trong khu vực, có thể tham khảo và học tập.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.